Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, ngay trong chiều ngày 19 tháng
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản về việc thiết lập vùng phong tỏa để tăng cường kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh covid 19 tại quận Bình Tân.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 20 tháng 6 thì thành phố thiết lập vùng phong tỏa đối với khu phố 2.
Thuộc phường An Lạc, quận Bình Tân trong 14 ngày.
Ủy ban nhân dân quận Bình Tân chủ trì phối hợp với cơ quan đơn vị có liên quan.
Bảo đảm công tác phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự, tổ chức chốt chặn tại các tuyến đường.
Tuyến hẻm ra vào các khu vực thực hiện phong tỏa, đảm bảo cung ứng đầy đủ các nhu yếu phẩm.
Cho người dân tại khu vực phong tỏa.